hệ thống camera giám sát giao thông các mắt thần đã giúp cảnh sát giao thông ở ngay trụ sở vẫn có thể xử phạt

thì cảnh sát giao thông còn có thể hướng dẫn người dân nộp phạt bằng hình thức online hay được gọi là trực tuyến
sẽ giúp tiết kiệm thời gian và xử lý vi phạm cũng như là giảm phiền hà cho người dân
ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên câu chuyện giao thông tại tỉnh quảng ninh
Này vì đã vi phạm thuần phong mỹ tục. Phản cảm, kể cả là người lớn đi chăng nữa cũng khó coi. Huống chi đây lại là hai em nhỏ. Một chiêu trò phản cảm hết mức, chúng lôi trẻ em ra làm trò người.

với lỗi này của mình là phạt năm triệu và tiêu bằng dưới nếp lái xe hai tháng
bây giờ chúng tôi sẽ lập biên bản và ra quyết định để anh đi nộp phạt dưới chỗ ngân hàng
Và việc những người lớn xung quanh.
Chứng kiến vụ việc đã phản ứng ra sao? Hay một sự đồng.
tôi thấy là làm như này là rất là đúng và đồng ý với cái xử phạt với cái lỗi là hoàn toàn chính xác
Tương tự có thể xảy ra để bảo vệ trẻ em trước những chiêu trò phản cảm tại nơi công cộng và trên.
xe của chị bị phạt nguội từ
vào hồi mười năm h hai mươi bốn của ngày bảy tháng chín năm hai nghìn hai mươi một tại khu vực ngã tư quang trung lâu bí nhé
hình ảnh phạt nguội để anh cho
sau khi người dân đến xử lý vi phạm thì là
chúng tôi đã cho người dân xem những cái hình ảnh và có cả clip để chứng minh cái việc xe của họ vi phạm vào thời điểm nào
Nếu dùng trẻ nhỏ vào các hoạt động giải.
Trí có tính chất khiêu dâm, khơi gợi suy nghĩ về tình dục, tác động tiêu.
Đến tâm lý người khác, người vi phạm có thể.
biết là cái lỗi vi phạm của người ta như thế nào và
Có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật với những hành.
Vi liên quan tới trẻ em. Bạn nghĩ sao về vụ việc này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage truyền hình.

Anh đi nộp phạt dưới chỗ ngân hàng nhé. Và cái hệ thống camera hiện đại và hình.

Vi phạm người ta như thế nào và người ta chấp hành cái việc vi phạm đó và không có cái phản ứng gì tiêu cực. Qua cái thiết bị giám sát hình ảnh đó thì là cũng tạo điều kiện cho lực lượng cảnh sát giao thông.

tước quyền sử dụng với xe lấy xe từ một đến ba thái
Hơn 40 camera giám sát giao thông đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh lắp đặt tại các ngã ba, ngã tư, các vị trí phức tạp về trật tự an toàn giao thông trên toàn tỉnh.
Với việc áp dụng hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông như thế này trong hơn 3 năm qua đã giúp lực lượng chức năng phát hiện.
Ngăn chặn, giải quyết kịp thời những vấn đề liên quan đến giao thông, góp phần nâng cao ý thức tự giác của người tham gia giao thông.
Một trong những cái tác dụng của hệ thống camera giám sát giao thông ấy, đấy là có thể thời gian đầu thì là sẽ phát hiện được rất là nhiều các lỗi vi phạm ở cùng một cái địa điểm.
Tuy nhiên là qua quá trình triển khai, qua quá trình chúng tôi tuyên truyền, qua quá trình xử phạt.
Thì người dân rõ ràng là ý thức hơn, không nhìn thấy bóng dáng cảnh sát giao thông nhưng vẫn tự giác chấp hành.
Và cái tỷ lệ vi phạm của những cái năm sau thì lại thấp hơn năm trước, cùng ở một cái vị trí đấy.
Cùng cái lỗi vi phạm đấy.
Tăng cường ứng dụng công nghệ trong quản lý giao thông, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông là xu hướng đang được đẩy mạnh hiện nay.
Ngoài việc thuận lợi, nhanh gọn, hiệu quả, tiết kiệm thời gian, giảm phiền hà cho người dân và nâng cao hiệu quả hoạt động cho cảnh sát giao thông.
Bên cạnh đó, khi áp dụng công nghệ, quá trình xử phạt hoàn toàn dựa trên máy tính, dữ liệu điện tử.
Nên sẽ giúp cho việc xử lý vi phạm được nghiêm minh, không còn hiện tượng xin cho.
Mỡ máu cao là tình trạng rối loạn quá trình chuyển hóa lipid, nguyên nhân do chức năng của tạng phủ bị suy giảm do chế độ ăn uống không khoa học, ít vận động.
Mỡ máu cao xảy ra sau quá trình âm thầm tích lũy, các phân tử mỡ sẽ bám vào thành mạch, cản trở lưu thông máu.
Các triệu chứng biểu hiện không rõ ràng khiến người bị mỡ máu cao chủ quan, ảnh hưởng tới sức khỏe và chất lượng cuộc sống.
Công ty Dược phẩm Tâm Bình, top 5 công ty đông dược uy tín năm 2020 đã cho ra đời thực phẩm bảo vệ sức khỏe mỡ máu Tâm Bình.
Với thành phần thảo dược như giảng cổ lam, lá sen, nần vàng, trạch tả, atiso, được bổ sung thêm các tinh chất như.
Nano Curcumin, chiết xuất cam Bergamot, nguồn gốc Italy thuộc Địa Trung Hải.
Mỡ máu Tâm Bình hỗ trợ giảm mỡ máu, giảm cholesterol và triglycerid, hỗ trợ giảm mỡ gan và giảm nguy cơ gan nhiễm mỡ, hỗ trợ thanh nhiệt giải độc bảo vệ gan.
Mỡ máu Tâm Bình dùng cho người bị mỡ máu cao, xơ vữa mạch máu, huyết áp cao do xơ vữa động mạch, người bị gan nhiễm mỡ.
Mỡ máu Tâm Bình hỗ trợ giảm mỡ máu và cholesterol, hỗ trợ giảm mỡ gan.
Thực phẩm này không phải là thuốc, không thay thế thuốc chữa bệnh.
Thưa quý vị, vấn đề học phí tăng và giá sách giáo khoa tăng gấp 2 đến 3 lần so với giá cũ đã làm nóng dư luận thời gian qua.
Thậm chí là những bức xúc đó đã được các đại biểu Quốc hội lắng nghe phản ánh trên nghị trường nhằm tìm ra giải pháp để giữ ổn định mức học phí cũng như là đảm bảo giá sách giáo khoa thấp nhất.
Liên quan đến phản ánh này, mới đây nhất, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết là đã đề xuất phương án sử dụng ngân sách nhà nước mua sách giáo khoa đưa vào thư viện trường học cho học sinh mượn, sử dụng nhiều lần.
Vậy đây có phải là một đề xuất mới và liệu có khả thi hay không?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ bàn luận về chủ đề này với khách mời của chương trình là tiến sĩ Lê Thống Nhất, một chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục, và ông cũng là người đã từng lên tiếng nhiều lần xung quanh câu chuyện sách giáo khoa.
Xin chào ông ạ. Trước khi đến với nội dung của trao đổi thì xin mời ông và quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi một clip ngắn của chương trình.
Tại cuộc họp giữa Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Tài chính, Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội vừa diễn ra tại Hà Nội, ông Phạm Ngọc Thưởng, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Báo cáo làm rõ một số vấn đề nóng liên quan đến sách giáo khoa đang được người dân xã hội quan tâm hiện nay như nội dung các bộ sách, những yếu tố cấu thành giá sách, tính ổn định của nội dung và khả năng sử dụng nhiều lần của các bộ sách hiện nay.
Việc sử dụng sách bổ trợ, sách giáo viên, sách tham khảo, quy mô thị trường sách, hệ thống phân phối, đề xuất ưu đãi về thuế cho các nhà xuất bản.
Đáng chú ý, tại cuộc họp, Bộ Giáo dục Đào tạo đã đề xuất phương án sử dụng ngân sách nhà nước mua sách giáo khoa đưa vào thư viện trường học cho học sinh mượn sử dụng nhiều lần.
Bên cạnh đó, để thực hành tiết kiệm, chống lãng phí và nâng cao hiệu quả sử dụng sách giáo khoa, tăng tỷ lệ sách giáo khoa được sử dụng lại nhiều lần.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành chỉ thị số 643 yêu cầu giám đốc các sở giáo dục và đào tạo.
Chỉ đạo các phòng giáo dục và đào tạo, các cơ sở giáo dục phổ thông ở địa phương tổ chức quán triệt không ép buộc học sinh, gia đình học sinh mua sách tham khảo, sách bài tập.
Nước ta hiện nay được cấu thành từ những yếu tố nào? Chúng ta phải phân biệt, tức là cái giá sách giáo khoa hiện hành thì là do nhà nước làm, còn cái giá sách giáo khoa mà chúng ta xã hội hóa thì do các doanh nghiệp làm.
Chúng ta hình dung rằng là để ra đời được một cuốn sách giáo khoa và cuốn sách giáo khoa đó mà đến được người dùng thì phải qua rất nhiều công đoạn.
Chẳng hạn là công đoạn đầu tiên là tổ chức bản thảo, cũng tốn rất nhiều cuộc họp và nhiều lần phải viết thử thì để nhóm tác giả có thể thống nhất được.
Thứ hai nữa tức là khi mà cái bản thảo xong rồi thì phải có một quá trình thực nghiệm để mà có thể.
Để chỉnh sửa cái tài liệu giáo khoa này.
Thì cái chi phí mà thực nghiệm thì trước đây là chính phủ, nhà nước lo, nhưng còn bây giờ doanh nghiệp cũng phải lo.
Rồi qua cái vòng thẩm định thì lại phải sửa chữa một lần nữa.
Và đặc biệt do có nhiều bộ sách giáo khoa có tính cạnh tranh, đúng không?
Vì vậy cho nên tất cả các doanh nghiệp đều phải chi phí vào marketing, vào truyền thông, chi phí vào giới thiệu sách, chi phí vào tập huấn giáo viên. Đấy.
Và đương nhiên là có nhiều đơn vị doanh nghiệp không phải là trực tiếp mình bán sách giáo khoa.
Mà thông qua các công ty sách thiết bị trường học.
Vì vậy lại phải có một cái đoạn mà hợp tác với các cái đơn vị mà cung ứng sách để có thể là giải quyết được bài toán là sách khoa đến người dùng.
Vì vậy cho nên là khi mà sách giáo khoa hiện giờ chúng ta xã hội hóa mà đang kê giá thì phải kê tất cả các khoản đó.
Và những khoản đó có những khoản mà trước đây là nếu có một bộ sách giáo khoa thôi thì không phải sử dụng đến.
Nhưng mà bây giờ trước đây chỉ có bộ sách giáo khoa, vì vậy số lượng in nó rất lớn.
Còn bây giờ do cạnh tranh thị trường.
Cho nên có những cái.
Bộ sách giáo khoa có những cuốn sách giáo khoa chỉ in mấy một lượng nhỏ thôi.
Thì đó cũng là tất cả một cái điều kiện, những yếu tố mà khi kê chi phí thì giá sách đương nhiên nó tăng lên.
Rõ ràng là cái việc mà giá sách giáo khoa tăng gấp 2 đến 3 lần so với cái giá sách giáo khoa trước đây thì ít nhiều cũng sẽ mang lại những cái gánh nặng cho người dân trong cái giai đoạn khó khăn hiện nay.
Vậy ông có đánh giá như thế nào về cái đề xuất của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đó là dùng ngân sách chung để mua sách giáo khoa cho học sinh mượn?
Có thể nói tức là đây là một quyết định đúng đắn.
Và nó thể hiện là xu thế là hòa nhập với thế giới.
Thế giới họ làm, rất nhiều nước ta làm việc này lâu rồi.
Tuy nhiên ở trong cái việc này thì tôi hoan nghênh cái việc mà chúng ta xây dựng một cái tủ sách giáo khoa dùng chung cho học sinh của trường.
Để học sinh không phải mua, tiến tới là sẽ không phải mua sách giáo khoa.
Tuy nhiên là với cái điều kiện ngân sách nhà nước của ta hiện nay thì không nhất thiết là dùng toàn bộ ngân sách nhà nước mà có thể vận động, đúng không, phụ huynh, đúng không, ủng hộ cho nhà trường.
Cái bộ sách mà con em mình đã sử dụng rồi.
Rồi có thể huy động những cái nhà hảo tâm, những cái doanh nghiệp, đúng không?
Người ta hoàn toàn có thể hỗ trợ để xây dựng cho các nhà trường những tủ sách giáo khoa này.
Tôi được biết là cái tin mới nhất là nhà giáo Nguyễn Xuân Khang vừa cho biết vừa làm việc với một trường tiểu học và một trường trung học cơ sở.
Pả Vi của Mèo Vạc Hà Giang và hứa được cung cấp đầy đủ cái tủ sách giáo khoa cho hai cái trường này.
Thế là rõ ràng đây cũng là một người tiên phong mà ủng hộ chủ trương.
Xây dựng tủ sách giáo khoa dùng chung.
Như ông cũng vừa nói, đây là một cái chủ trương ông cho rằng đúng và cần thiết.
Và cái việc là Bộ Giáo dục và Đào tạo muốn là.
Cái xây dựng cái tủ sách dùng chung là muốn là giảm áp lực về tài chính cho gia đình học sinh trong cái việc mua sách giáo khoa.
Vậy theo ông thì liệu là gia đình học sinh có mặn mà với cái đề xuất này hay không?
Thứ nhất, chúng ta phải hình dung rằng là nếu như tiết kiệm thì cũng chỉ tiết kiệm được một vài trăm nghìn.

Nó không có ý nghĩa lắm đối với những gia đình khá giả về kinh tế.
Nhưng đối với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn mà lại có nhiều con đi học.
Thì đây là một cái quyết định mà hợp với lòng người.
Và tôi hy vọng rằng là tất cả phụ huynh đều có thể ủng hộ cái đề xuất này của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trên thực tế thì có lẽ là cũng đã rất nhiều trường có cái tủ sách dùng chung từ cũng nhiều năm nay rồi.
Thế nhưng mà việc là sách giáo khoa lại cứ thay đổi liên tục như vậy khiến cho nhiều cái tủ sách dùng chung đã bị khai tử.
Vậy theo ông thì để cái tủ sách giáo khoa dùng chung này thực sự phát huy được hiệu quả thì chúng ta cần phải làm gì?
Ở chỗ này có một cái hiểu lầm.
Có nghĩa rằng là cái tủ sách dùng chung hay gọi là thư viện nhà trường hiện nay ấy, thì chủ yếu là mua sách tham khảo mà thôi.
Thì mua rất ít sách giáo khoa.
Vì vậy mà sách tham khảo để dùng cho thầy cô và học sinh trong trường.
Tuy nhiên chúng ta biết rồi, nếu mà sử dụng cái nguồn ngân sách để mua thì nó rất hạn hẹp.
Vì vậy cho nên là các tủ sách thực ra mà nói là.
Cũng đang nghèo nàn.
Ở những thư viện, ở những trường mà được các cá nhân, các tổ chức ủng hộ thì sách được nhiều hơn.
Và cũng không có cái chuyện là khai tử.
Chỉ có một cái điều rằng là ngành giáo dục cần phải quan tâm hơn nữa đến cái công tác thư viện ở trường học.
Bởi vì tôi biết rằng là có những trường học hiện nay không có cán bộ chuyên trách về cái việc này.
Xin ông cho biết là chính sách sử dụng sách giáo khoa ở các nước hiện nay như thế nào?
Có cái điểm gì mà chúng ta có thể tham khảo và áp dụng được?
Thì có thể nói tức là tôi thì không có điều kiện để mà.
Tìm hiểu đầy đủ tất cả các nước.
Nhưng mà chẳng hạn như là ở Australia thì không có sách giáo khoa.
Giáo viên hoàn toàn là dựa vào nội dung và yêu cầu của chương trình để tự soạn. Đấy.
Và giáo viên có thể hướng dẫn học sinh đọc thêm những cuốn sách nào đó do giáo viên hướng dẫn.
Và giáo dục ở Úc ấy, ở Australia là miễn phí.
Vì vậy cho nên là không bao giờ có cái chuyện mà phụ huynh phải nghĩ đến cái chuyện mua sách giáo khoa.
Bởi vì sách giáo khoa không có.
Mà kể cả sách tham khảo như là cháu tôi ở bên ấy thì được phát không.
Để mà đọc, đọc xong lại trả lại nhà trường.
Ở Mỹ thì có sách giáo khoa. Đấy.
Nhưng mà giáo viên thì chủ yếu dựa vào khung chương trình để mà giảng dạy, soạn bài giảng.
Chứ ít khi dùng đến đến sách giáo khoa.
Và lựa chọn sách giáo khoa nào đấy thì là hoàn toàn do các cụm trường hoặc các trường là hoàn toàn là quyết định.
Và chi phí sách giáo khoa là do trường chi trả.
Và các em dùng sách tại trường, không mang về nhà.
Ở Nga thì học sinh không mất tiền mua sách giáo khoa.
Giáo dục cũng miễn phí.
Và trường phát sách vào đầu năm.
Từ cuối năm các em nộp lại để về nhà đọc.
Ở Nhật thì sách giáo khoa cũng có rất nhiều bộ.
Và học sinh cũng không phải mua.
Và các trường công được tự chọn các bộ sách giáo khoa.
Là để mà lựa chọn cho mình.
Trường tư được chủ động hơn thì họ có thể tự viết ra sách giáo khoa để mà họ sử dụng. Đấy.
Và ở các quốc gia chẳng hạn như Ấn Độ, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka.
Chỉ cung cấp sách giáo khoa miễn phí cho những trường phổ thông công lập mà thôi.
Kể từ năm 2007 thì ở Trung Quốc là chủ trương áp dụng chính sách sách giáo khoa miễn phí cho toàn bộ các cái học sinh ở các cấp theo hình thức mượn và cuối năm để trả lại.
Ở khu vực Đông Nam Á thì kể từ năm 2008 thì sách khoa là miễn phí cho tất cả học sinh tại Malaysia.
Phụ huynh chỉ trả tiền nếu như con em mình bị làm mất sách.
Và Myanmar hay là Thái Lan thì cũng có chính sách tương tự như là Malaysia.
Ở Hàn Quốc, Singapore, Indonesia.
Phụ huynh phải mua sách giáo khoa cho con em mình và với mức giá là do chính phủ kiểm soát.
Và thậm chí đã có lúc là chính phủ Hàn Quốc vào năm 2014 đã yêu cầu tất cả các nhà xuất bản phải giảm giá sách khoa đến 40%. Đấy.
Thì tất nhiên ở Việt Nam mình thì rất khó.
Ở Indonesia thì trước cái tình trạng nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn không mua được sách giáo khoa cho con em mình.
Thì Bộ Giáo dục đã đăng tải sách giáo khoa dưới dạng PDF để một phụ huynh học sinh có thể là sử dụng các bản PDF này.
Tại ý phụ huynh thì mua sách giáo khoa cho con.
Miễn phí cho con nhà nghèo.
Trong khi đó Pháp, Thụy Sĩ quy định phụ huynh chỉ mua sách giáo khoa cho con ở bậc trung học phổ thông mà thôi.
Và như vậy thì để kiềm chế cái giá và tần số sách giáo khoa ấy, thì ở nước Ý chẳng hạn.
Người ta quy định rất rõ ràng là cái chu kỳ Ý, Pháp, Nhật đều quy định là sách giáo khoa của anh phải chu kỳ bao nhiêu năm mới được thay đổi.
Chứ không phải là vừa có sách giáo khoa mới lại thay đổi để chúng ta lại có sách giáo khoa mới như là tình cảnh như vừa rồi ở.
Nam mình. Vâng, như vậy là mỗi nước sẽ có những quy định khác nhau ạ. Đấy.
Vì vậy cho nên tôi mới nói rằng là cái đề xuất Bộ Giáo dục Đào tạo ấy là đúng xu thế của thế giới hiện nay.
Và nếu như giải quyết được bài toán này thì tôi hy vọng là sau 2-3 năm thì phụ huynh sẽ không bao giờ phải có một cái bài toán phải lo sách giáo khoa cho con mình.
dạ vâng ạ cảm ơn ông và cô cho đồ vừa rồi